các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kết quả chụp CT scanner ổ bụng, X quang, hình ảnh siêu âm và các triệu chứng lâm sàng cùng kết quả hội chẩn, người bệnh được xác định chấn thương bụng kín sau tai nạn lao động, theo dõi thủng tạng rỗng và chỉ định mổ cấp cứu. Ca mổ được tiến hành khẩn trương với sự phối hợp nhịp nhàng của cả ekip phẫu thuật và gây mê hồi sức. Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ phát hiện.
Ổ bụng của người bệnh có nhiều dịch tiêu hóa, máu lẫn thức ăn tập trung chủ yếu ở vùng dưới gan, rãnh hành lang đại tràng phải, hố chậu phải. Quai ruột non vùng mạn sườn phải bị vỡ ở bờ tự do, kích thước 1 x 1 cm đang trào dịch tiêu hóa ra ổ bụng, kèm theo rách mạch máu mạc treo ruột non chảy máu. Các bác sĩ đã nhanh chóng khâu phục hồi đoạn ruột tổn thương, khâu lại chỗ rách mạc treo ruột, lau rửa sạch ổ bụng và đặt dẫn lưu.
Sau hơn một giờ, ca phẫu thuật thực hiện thành công, giúp người bệnh vượt qua cơn nguy kịch.
Một tuần sau điều trị, người bệnh đã ổn định và được ra viện.
Bác sĩ Nguyễn Hữu Luân, khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ cho biết.
Đây là ca bệnh khó, trong tình trạng rất nguy cấp, người bệnh vừa thủng tạng vừa mất máu, nếu không xử trí kịp thời, tiên lượng rất xấu.
Chúng tôi đã cố gắng chạy đua với thời gian, bình tĩnh xử trí tình huống để phẫu thuật cứu sống người bệnh.
Thủng tạng rỗng là một bệnh lý cấp cứu ngoại khoa nguy hiểm, tỷ lệ tử vong cao, cần được phẫu thuật cấp cứu sớm.
Nhiều người vì chủ quan với đau bụng sau ăn, đau dạ dày mạn tính dẫn tới tình trạng nguy kịch. Nguyên nhân thủng tạng rỗng có thể kể đến như thủng loét dạ dày tá tràng chiếm đến 90%, chấn thương.
nguyên nhân thủng tạng rỗng có thể kể đến như
Hoặc bị rơi dị vật vào trong, thủng do nhét dị vật vào trực tràng âm đạo. Viêm hoại tử ống tiêu hóa dẫn tới thủng tạng rỗng như viêm ruột hoại tử, viêm ruột trong bệnh thương hàn.
Viêm ruột thừa hoại tử, viêm túi thừa đại tràng, thủng tử cung do nạo hút thai, thủng do ống nội soi tiêu hóa. Khi bị thủng tạng rỗng, người bệnh cảm thấy đau đột ngột, dữ dội là dấu hiệu chủ yếu, có biểu hiện nôn nhưng thường ít gặp.
Trong những giờ đầu không có bí trung đại tiện, khi người bệnh đau nhiều và tăng lên, bác sĩ khám thấy bụng cứng như gỗ, co cứng thành bụng.
Những triệu chứng trên khác với các trường hợp viêm phúc mạc do các nguyên nhân khác.
Tuy nhiên, diễn biến lâm sàng có thể chuyển sang một hình thái khác, đó là trong 6 giờ đầu người bệnh đau thượng vị dữ dội.
Thường có sốc kèm theo, đau nhanh chóng lan ra khắp ổ bụng và chuyển sang giai đoạn bình thường khoảng 6 giờ tiếp theo.
Nhất là trường hợp lỗ thủng nhỏ, thủng xa bữa ăn hoặc lỗ thủng được bít lại, dịch dạ dày thoát ra qua lỗ thủng ít và có thể chảy xuống hố chậu phải.
Theo rãnh đại tràng phải, gây đau ở hố chậu phải, nên dễ nhầm với viêm ruột thừa cấp.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo mọi người không nên chủ quan với sức khỏe của bản thân, nên đi khám bệnh sớm nếu thấy có các biểu hiện của viêm loét dạ dày.
Tá tràng với các triệu chứng như là nóng rát vùng thượng vị, ợ hơi, ợ chua để được tư vấn điều trị kịp thời, tránh xảy ra những biến chứng nguy hiểm như là thủng ổ loét.
Chảy máu dạ dày, ung thư. Người dân cần trang bị bảo hộ lao động đầy đủ, tuân thủ theo quy định về an toàn lao động khi làm việc.
Nếu bị chấn thương bụng kín, cần được sơ cứu và vận chuyển đến các cơ sở y tế kịp thời.